Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra công tác cấp nước phục vụ đổi ải và gieo cấy vụ chiêm xuân trên địa bàn tỉnh.
Cùng đi có lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiểm tra trực tiếp tại trạm bơm Bạch Hạc, trạm bơm Đại Định và xuống thăm nắm việc gieo cấy của bà con nông dân trên địa bàn huyện Vĩnh Tường.
Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao công tác chỉ đạo, thực hiện của Vĩnh Phúc.
Trong việc lấy nước từ nguồn xả các hồ thủy điện cũng như tận dụng nhiều nguồn khác để phục vụ việc đổ ải và gieo cấy vụ chiêm.
Qua kiểm tra tôi thấy rằng tỉnh cũng rất là chủ động các cái công trình thủy lợi, đặc biệt là trạm bơm Bạch Hạc, trạm bơm Đại Định, trạm bơm Liễu Trì.
Đã xây dựng trạm bơm 2, đã có thể lấy nước được ở mực nước rất là thấp, không cần phải xả nước thì cũng lấy được.
Thì tỉnh cũng đã triển khai từ mùng 2 Tết là bắt đầu bơm.
Và tôi thấy rằng là với cái nguồn nước hiện tại.
Và cái chỉ đạo sản xuất là trong vòng 7 cho đến 10 ngày tới thì Vĩnh Phúc cũng sẽ đủ nước để gieo cấy.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp, vụ chiêm xuân năm nay, tổng diện tích gieo cấy lúa của Vĩnh Phúc đạt khoảng trên 30.000 hectare.
Để bảo đảm việc gieo cấy thuận lợi, đúng khung lịch thời vụ, Sở đã chỉ đạo các công ty thủy lợi tích cực bơm nước, bảo đảm đủ nước cho người dân gieo cấy.
Hiện nay thì các cái công ty thủy nông, các cái đơn vị phục vụ nước cho bà con nông dân.
Thì hiện nay chúng tôi đã như vậy đưa nước vào đồng ruộng được khoảng trên 70% cái diện tích rồi.
Thế và hiện nay bà con nông dân đang ra đồng, đang tiến hành cấy rất là tích cực.
Cái tỷ lệ mà diện tích đã cấy hiện nay nó khoảng 52.
Nếu mà không có gì thay đổi thì dự kiến xung quanh cỡ khoảng 20 tháng 2.
Đấy, thì cơ bản là Vĩnh Phúc cũng sẽ cấy xong hết diện tích.
Cùng với ngành nông nghiệp, các địa phương cũng tập trung chỉ đạo.
Đôn đốc tuyên truyền người dân xuống đồng gieo cấy, bảo đảm hết diện tích, không để tình trạng bỏ ruộng không.
Và phấn đấu dự kiến trên địa bàn huyện Vĩnh Tường là đến ngày 14.
Thì trong vòng một tuần nữa thì toàn bộ nhân dân sẽ cấy xong.
Theo kế hoạch, Vĩnh Phúc phấn đấu đến ngày 20 tháng 2 sẽ hoàn thành việc gieo cấy vụ chiêm xuân năm 2000.